Chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về một số vấn đề còn nhiều ý kiến khác nhau của dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Tổ chức Chính phủ và Luật Tổ chức Chính quyền địa phương.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã chủ trì buổi làm việc.
Thảo luận tại phiên họp, các ý kiến đại biểu băn khoăn đề nghị bổ sung quy định về bộ máy giúp việc của cơ quan địa phương nhằm thực hiện chủ trương hợp nhất ba văn phòng đoàn đại biểu Quốc hội, Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Nhân dân.
Hiện tại đã có 12 địa phương thực hiện thí điểm theo nghị quyết số 580 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Nếu không sửa các quy định liên quan đến bộ máy giúp việc của cơ quan địa phương thì sẽ không tạo cơ sở pháp lý cho việc sắp xếp tổ chức lại ba văn phòng.
Sau khi kết thúc việc thí điểm, cần có tổng kết báo cáo với Trung ương và Quốc hội để thuận với lòng dân.
Các ý kiến cũng tán thành việc cụ thể hóa chủ trương của Trung ương trong việc giảm số lượng đại biểu Hội đồng nhân dân các cấp ở từng loại đơn vị hành chính, giảm số lượng cấp phó của Hội đồng nhân dân.
Tuy nhiên, giảm như thế nào, giảm ở cấp nào, cơ quan nào thì ý kiến còn khác nhau.
Chúng ta giảm biên chế là cái lớn. Tại sao chúng ta phải làm vấn đề?
Ở trong đây là chúng ta giảm biên chế, nhưng đồng thời một cái vế rất lớn là tăng cái cường hiệu quả của quản lý nhà nước của chúng ta.
Hiện nay sự sắp xếp này có đảm bảo sự tăng cường hiệu quả của quản lý nhà nước hay không?
Tôi nhìn thấy ở cái sự giảm biên chế mà tôi chưa nhìn thấy được sự là hiệu quả của quản lý nhà nước trong thời gian sắp tới.
Trong cái tình hình hiện nay và điều kiện nay thì chúng ta phải tăng cường cái vai trò của quan dân cử.
Đấy, phải theo một xu thế thế.
Và tăng cường hiệu lực hoạt động của nó, tăng cường sức mạnh của nó.
Trong việc là quyết định các vấn đề quan trọng.
Địa phương cũng như là giám sát.
Nếu như chúng ta đi như thế, tôi cho là nó đang đi có một xu thế là đi ngược.
Ý kiến mà cho rằng thời gian vừa qua hai phó chủ tịch Hội đồng Nhân dân.
Ở địa phương là làm tăng biên chế là ý kiến này không có đúng.
Bây giờ chúng ta nói lấy lý do đó và đề xuất là giảm, không có cơ sở.
Vừa rồi đại biểu Quốc hội và các cái hội đồng nhân dân các tỉnh họp, người ta đều đề nghị không có.
Nên giảm cái số lượng này.
Tôi cũng thấy xu hướng là ở huyện giảm cũng được, nhưng ở tỉnh đề nghị cân nhắc.
Cũng theo một số đại biểu, cần nghiên cứu một cách toàn diện, cụ thể hơn vấn đề phân quyền.
Phân cấp, ủy quyền giữa trung ương với địa phương và giữa các cấp chính quyền với nhau.
Để bảo đảm tính thống nhất với các luật chuyên ngành khác.